Thưa quý vị, sau đại dịch Covid-19, Việt Nam đã có nhiều chính sách phát triển nhằm khôi phục lại nền kinh tế.
Trong đó du lịch cũng đã được chú trọng với nhiều chính sách thúc đẩy.
Tuy nhiên, một trong những điểm nghẽn khiến cho du lịch Việt Nam thời gian qua chưa đủ sức bật.
Đó chính là quy định thị thực của Việt Nam quá ngắn.
Vâng, chính vì điều này cho nên du khách không đủ thời gian để trải nghiệm những giá trị đặc sắc của Việt Nam.
Đôi lúc chưa đến được với những sản phẩm hấp dẫn mong muốn.
Tìm hiểu những địa điểm du lịch nổi tiếng của Việt Nam.
Bà Elena, một du khách người Pháp đã khá lăn tăn khi lựa chọn bởi thời gian không cho phép.
Khi thời hạn lưu trú tại Việt Nam theo quy định hiện nay chỉ là 15 ngày.
Tôi đến Việt Nam và thực sự rất ấn tượng với vẻ đẹp nơi đây.
Nhưng với những quy định theo chính sách thị thực hiện hành, tôi chỉ có 15 ngày lưu trú.
Và thậm chí 30 ngày với tôi vẫn là chưa đủ để khám phá hết được danh lam thắng cảnh, địa danh lịch sử của Việt Nam.
Do đó chúng tôi cứ vừa đi khám phá Việt Nam mà vừa lo lắng về hạn visa.
Tôi cho rằng một chính sách thị thực mới vào lúc này là rất cần thiết.
Thế nhưng, với chính sách thị thực mới vừa được Quốc hội thông qua.
Đã nâng thời hạn thị thực điện tử e-visa từ 30 lên 90 ngày.
Và trong thời gian 90 ngày, người nước ngoài được nhập, xuất cảnh không giới hạn số lần.
Không phải làm thủ tục cấp thị thực mới.
Đây là điều được nhiều du khách bày tỏ phấn khởi.
Việc sửa đổi chính sách tăng thời gian lưu trú đối với chúng tôi là một điểm cộng lớn.
Tất nhiên, không chỉ đối với khách du lịch mà còn đối với cả hoạt động kinh tế của Việt Nam.
Theo thống kê, trong 5 tháng đầu năm 2000.
Việt Nam đã đón được 4,6 triệu khách quốc tế, đạt 58% theo kế hoạch.
Nhiều chuyên gia đánh giá với chính sách nâng thời hạn thị thực điện tử và miễn thị thực.
Được thực thi chính thức có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8 tới đây.
Thì Việt Nam không chỉ đón được 8 triệu mà có thể là đón 12 triệu lượt khách quốc tế.
Vậy thì những chính sách thị thực mới này thì sẽ tháo gỡ được những điểm nghẽn gì trong thúc đẩy phát triển du lịch?
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Hồng Long, trưởng khoa du lịch học, Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn.
Sẽ có những chia sẻ cụ thể nội dung này trong vấn đề và chính sách ngay sau đây.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, trên thực tế thì một số quốc gia trong khu vực Đông Nam Á đã có chính sách thị thực cởi mở.
Và được xem là một trong những chiến lược hút khách quốc tế hiệu quả.
Vì vậy mà việc nới lỏng chính sách thị thực là nỗi niềm mong mỏi của ngành du lịch Việt Nam.
Kể từ khi chính thức mở cửa hoàn toàn sau đại dịch vào tháng ba.
Năm 2022. Vậy ông đánh giá như thế nào khi mà vào thời điểm này?
Việt Nam có những chính sách mới về thị thực ạ?
Quyết định của Quốc hội thông qua cái luật về xuất nhập cảnh.
Và đặc biệt là cái chính sách visa thị thực nâng cái thời hạn của thị thực điện tử.
Từ 30 ngày đến 90 ngày. Đồng thời cái visa mang tính chất gọi là đơn phương.
Từ 15 ngày lên 45 ngày thì chúng tôi cho rằng là ở cái thời điểm này.
Nó là một trong những cái cú hích rất là đúng thời điểm.
Bởi vì cái chính sách này bắt đầu có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8.
Và trên thực tế thì là cái mùa khách du lịch quốc tế, khách vào Việt Nam thường là tháng 10.
Như vậy là ở cái khoảng thời gian như thế này nó là một khoảng thời gian rất tốt.
Vậy theo ông, các doanh nghiệp lữ hành cần phải tận dụng chìa khóa quan trọng này ra sao?
Để tạo ra được những cú hích du lịch phát triển hơn ạ?
Đối với lại doanh nghiệp du lịch thì cái chính sách visa này ra đời thì cái việc đầu tiên tôi nghĩ đến doanh nghiệp cần phải làm.
Đó là họ phải truyền thông quảng bá.
Cái chính sách visa này đến các cái đối tác, các cái partner của họ trong lĩnh vực đón khách du lịch vào Việt Nam.
Nhưng mà để giữ chân khách, ví dụ là chúng ta nâng từ 30 ngày lên 90 ngày đối với thị thực điện tử.
Từ 15 ngày đến 45 ngày đối với thị thực đơn phương.
Vậy thì liệu rằng khách có ở lâu như vậy không lại phụ thuộc rất nhiều vào cái khả năng giữ chân của doanh nghiệp.
Liên quan đến sản phẩm và chất lượng dịch vụ.
Bên cạnh việc tận dụng những ưu thế từ chính sách thị thực mới.
Thì theo ông, du lịch Việt Nam.
Đã và đang cần có những chiến lược gì để thực sự có những đột phá?
Để giúp phát triển du lịch bền vững, phù hợp với xu thế hiện đại.
Một trong những cái mà rất đáng quan tâm đó là chúng ta sẽ phải làm du lịch một cách bài bản, chắc chắn và từ từ dần dần.
Và liên quan đến cái này thì đúng là trở lại câu chuyện là làm sao mà khách du lịch có thể là quay trở lại Việt Nam.
Mà quay trở lại Việt Nam thì mới bền vững.
Do vậy thì cái yếu tố về sản phẩm dịch vụ sẽ là cái yếu tố đầu tiên rất quan trọng.
Cái thứ hai đó là cái cơ sở vật chất, cơ sở hạ tầng ở các cái điểm đến du lịch Việt Nam.
Cũng cần phải nâng chuẩn chất lượng dịch vụ.
Chúng ta hay bàn về cái câu chuyện là nếu như khách sạn 5 sao của nước ngoài nó khác khách sạn 5 sao của Việt Nam.
Hay là những cái cơ sở dịch vụ phục vụ khách hàng, nhà hàng của Việt Nam, khách nhà hàng quốc tế.
Thì như vậy cái nhiệm vụ của chúng ta là phải nâng cấp cơ sở vật chất kỹ thuật.
Cũng như là cơ sở hạ tầng, truyền thông và xúc tiến quảng bá có trách nhiệm.
Đôi khi là chúng ta cứ quảng bá hình ảnh Việt Nam nó quá mức.
Trong khi đó khách hàng đến trải nghiệm mới thấy rằng là cái chất lượng dịch vụ nó không đạt.
Ngoài ra thì khi nói về vấn đề bền vững thì nó còn liên quan đến rất là nhiều khía cạnh khác.
Ví dụ như vấn đề về bảo tồn tài nguyên, rồi phát huy những cái giá trị về văn hóa, di sản của điểm đến.
Hay là vấn đề về nguồn nhân lực.
Cũng như là một trong những yếu tố rất là quan trọng đó là liên kết.
Liên kết giữa các bên liên quan.
Giữa các vùng.
Miền để thúc đẩy phát triển du lịch.
Ngoài ra khi chúng ta bàn về cái hình ảnh du lịch Việt Nam thì cái liên kết giữa vùng miền.
Liên kết các điểm đến là rất là quan trọng.
Và cái này nó đòi hỏi công tác quản trị điểm đến du lịch.
Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức hữu ích vừa rồi của ông.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 năm 2023, xe kinh doanh vận tải phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Có tích hợp camera mới được cấp phù hiệu, biển hiệu.
Và thêm một số chính sách đáng chú ý khác.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
ngân hàng nhà nước việt nam vừa ban hành thông tư sáu hai nghìn hai mươi ba
Sửa đổi bổ sung một số điều của Thông tư 39/2016 về hoạt động cho vay của tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài đối với khách hàng.
Thông tư yêu cầu các tổ chức tín dụng không được cho khách vay vốn để gửi tiết kiệm.
Mua vàng miếng, đảo nợ.
Thông tư này có hiệu lực từ ngày 1 tháng 9 năm 2023.
Theo Nghị định 47/2022, từ ngày 1 tháng 7 năm.
2023, xe kinh doanh vận tải phải lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Có tích hợp camera mới được cấp phủ hiệu biển hiệu.
Cụ thể, xe kinh doanh vận tải bắt buộc phải lắp camera hành trình bao gồm.
Ô tô kinh doanh vận tải hành khách có sức chứa từ 9 chỗ, kể cả người lái xe trở lên.
Và ô tô kinh doanh vận tải hàng hóa bằng container, xe đầu kéo.
Phù hiệu là mẫu giấy hoặc mẫu tem được cấp cho phương tiện hoạt động vận tải.
Các phương tiện bắt buộc phải dán khi lưu thông trên đường.
chính phủ vừa ban hành nghị định bốn mươi bốn hai nghìn hai mươi ba
4 2023 quy định chính sách giảm thuế giá trị gia tăng VAT.
Theo đó, giảm thuế VAT đối với các nhóm hàng hóa, dịch vụ.
Đang áp dụng mức thuế suất 10%, trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ chịu thuế đặc biệt.
Việc giảm thuế VAT cho từng loại hàng hóa dịch vụ được áp dụng thống nhất tại các khâu nhập khẩu, sản xuất, gia công, kinh doanh thương.
Trường hợp hàng hóa, dịch vụ thuộc đối tượng không chịu thuế VAT.
Hoặc chịu thuế vat 5% thì không được giảm thuế vat.
nghị định này có hiệu lực thi hành từ ngày một tháng bảy đến hết ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba

Như thường lệ vào chủ nhật hàng tuần.
Mời quý vị cùng tôi điểm qua một số nội dung đáng chú ý.
Được các báo đăng tải trong tuần.
Báo Công an Nhân dân ra trong tuần thì đăng tải bài viết có nhan đề.
Nhận diện các thủ đoạn để tránh sập bẫy khi lừa đảo trực tuyến gia tăng.
Theo Cục An toàn Thông tin, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Thời gian vừa qua, các vụ lừa đảo trực tuyến đã và đang diễn biến phức tạp trên môi trường số.
Các chuyên gia cho rằng bên cạnh các giải pháp kỹ thuật.
Việc nâng cao nhận thức nhằm trang bị cho mỗi cá nhân những kiến thức và kỹ năng cơ bản.
Để có thể nhận diện các thủ đoạn lừa đảo trực tuyến khi tham gia vào môi trường mạng.
Là hết sức cần thiết trong bối cảnh hiện nay.
Cục An toàn thông tin khuyến cáo người dùng cần quan tâm bảo vệ thông tin cá nhân.
Không tiết lộ thông tin cá nhân quan trọng như số căn cước công dân, số chứng minh nhân dân.
Số tài khoản ngân hàng hoặc mật khẩu cho bất kỳ ai trên mạng xã hội.
Hay qua các tin nhắn không xác định nguồn gốc.
Đặc biệt, người dân nếu sử dụng giao dịch qua tài khoản ngân hàng.
Cần lưu ý kỹ hóa đơn chuyển khoản, không giao hàng hóa cho bất kỳ ai.
Khi chưa nhận được tiền trong tài khoản ngân hàng.
Kể cả khi kẻ gian cung cấp hình ảnh đã chuyển khoản thành công.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa thông báo tước quyền.
Tự xác định chỉ tiêu tuyển sinh trong 5 năm.
Đối với một số trường đại học do vi phạm về tuyển sinh.
Động thái này được nhiều chuyên gia và dư luận xã hội ủng hộ.
Nhằm đảm bảo công bằng, minh bạch trong tuyển sinh.
Thông tin đăng tải trên báo Đại Đoàn Kết số ra trong tuần.
Quyết định này được đưa ra vì trước đó các trường này.
Bị thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo xử phạt.
Vì đã có hành vi vi phạm quy định về số đối tượng, điều kiện chỉ tiêu tuyển sinh.
Việc các trường bị tước quyền tự xác định chỉ tiêu tuyển sinh.
Không đồng nghĩa với trường dừng tuyển sinh.
Thay vào đó, trong thời gian này, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Sẽ xác định và thông báo chỉ tiêu tuyển sinh cho các trường.
Theo quy định của Luật Giáo dục Đại học.
Đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng.
Các trường phải xác định chỉ tiêu theo đúng các điều kiện.
Đảm bảo chất lượng gửi Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Và Bộ sẽ xem xét giao chỉ tiêu cho các trường.
Sau khi đã trừ đi số chỉ tiêu đã tuyển vượt năm trước.
Báo Lao động số ra trong tuần thì đăng tải bài viết có nhan đề.
Mua bán giấy tờ giả để hưởng bảo hiểm xã hội.
Lao động đánh mất quyền lợi chính đáng.
Nội dung bài viết đề cập đến tình trạng thời gian qua.
Tình trạng mua bán giấy khám sức khỏe giả, giấy chứng nhận giả.
Để nghỉ việc hưởng bảo hiểm xã hội diễn ra công khai trên mạng xã hội.
Hành vi này không những vi phạm pháp luật.
Mà còn khiến người lao động đánh mất quyền lợi chính đáng của mình.
Theo các luật sư, trường hợp bác sĩ và công nhân cấu kết với nhau.
Để phù phép từ người mạnh khỏe trở thành bệnh nhân.
Nhằm mục đích trục lợi bảo hiểm xã hội.
Được coi là đồng phạm và đều bị xử phạt hành chính.
Hoặc xử lý hình sự tùy theo tính chất mức độ hành vi vi phạm của họ.
Theo các quy định nêu trên.
Ngoài việc phải đối mặt những mức xử phạt của pháp luật.
Người lao động còn đánh mất quyền lợi chính đáng của mình.
Lương cơ sở chính thức tăng thêm 20,8% kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2023.
Bên cạnh niềm vui thì nhiều người cũng bày tỏ lo ngại.
Việc tăng lương cơ sở sẽ khiến mặt bằng giá cả.
Tăng theo, ảnh hưởng tới đời sống người dân.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần có bài viết.
Ngăn giá hàng hóa té nước theo lương.
Trước thềm lương tăng thì nhiều người tiêu dùng.
Có tâm lý buồn, lo lẫn lộn.
Thực tế ghi nhận việc tăng giá thường xảy ra trước tăng lương.
Thậm chí là mức tăng còn hơn cả mức tăng lương.
Đó là tiền lệ xấu của thị trường.
Đưa ra các giải pháp bình ổn thị trường trong thời gian tới.
Trường phòng quản lý thẩm định giá.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính Phạm Văn Bình cho biết.
Hoạt động quản lý giá được Bộ Tài chính đã chuẩn bị đầy đủ.
Các kịch bản để hạn chế tình trạng giá hàng hóa té nước theo mưa.
Khi lương cơ sở tăng từ ngày 1 tháng 7.
Bên cạnh đó, cục cũng đã tính toán rất kỹ.
Để cuối năm 2023, lạm phát không vượt quá 4.
Chỉ tiêu do Quốc hội giao.